Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và sáng mai, Bắc Bộ chịu tác động của hình thế gây mưa trên cao suy yếu.
Và đới gió đông nam ẩm từ biển thổi vào.
Nên trời còn nhiều mây, có mưa rải rác.
Kèm theo đó là sương mù, tập trung ở vùng núi và ven biển.
Nên ảnh hưởng phần nào đến các hoạt động giao thông trong khoảng thời gian này.
Sau đó từ trưa chiều mai thì trời giảm mây hửng nắng.
Nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên mức là 23 hai mươi sáu độ.
Ở các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Riêng khu vực phía Tây Bắc Bộ trời nắng nhiều.
Nên nhiệt độ có thể đạt ở mức là 28 ba mươi 31 độ, trời nắng ấm.
Với sự mở rộng dần của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần.
Tại các tỉnh thuộc khu vực Trung Bộ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi còn cao hơn.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết nói chung là khá ổn định, phổ biến ít mưa và ngày có nắng.
Đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Thời tiết nói chung vào ban ngày phổ biến là có nắng.
Nắng nóng cục bộ vẫn có khả năng xuất hiện.
Tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Tây Nguyên như Con Tum hay Gia Lai.
Và các tỉnh miền Đông của Nam Bộ với nhiệt độ cao nhất.
Đạt ở mức là 35 ba mươi bảy độ.
Sau đó đến chiều tối thì mưa rông có thể xảy ra cục bộ.
Tuy nhiên chỉ ở trong thời đoạn ngắn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Trên khu vực Biển Đông, bao gồm khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió thổi với cường độ trung bình đến yếu.
Nên tình trạng biển bình thường.
Mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Riêng phía nam của Nam Biển Đông có mưa rào rải rác.
Làm tầm nhìn giảm xuống ở mức 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, sáng và đêm có lúc có mưa.
Gió đông cấp 2, cấp 3, trời lạnh.
Nhiệt độ từ 20 đến.